Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Như thường lệ, những tin tức sự kiện nổi.
Bật trong tuần qua trên địa bàn thủ đô Hà Nội sẽ mở đầu cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tuần qua, Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải đã có buổi làm việc với Sở Công Thương. Phát biểu tại buổi.
Làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải chỉ rõ, mặc dù kim ngạch xuất khẩu của Hà Nội 8 tháng qua tăng 19.
Nhưng con số này chưa phản ánh hết tiềm năng của thủ đô. Cơ cấu thành phần kinh tế.
Trong xuất khẩu còn nghiêng quá lớn về các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, ngành công thương.
Thủ đô phải chủ động tham mưu về cơ chế, chính sách để định hướng phát triển công nghiệp.
thương mại, trong đó có xuất khẩu, để Hà Nội thực sự phát huy vai trò, vị trí là một trong.
Hai đầu tàu kinh tế của cả nước. Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị Sở Công Thương phối hợp với.
Các sở, ngành, địa phương thúc đẩy tiến độ xây dựng các khu cụm công nghiệp, trong đó có các cụm công.
Nghiệp làng nghề, trọng tâm là phát triển công nghiệp vùng phía Nam thành phố, đồng thời tiếp tục di rời.
Các cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường ra khỏi nội đô. Đại hội đại biểu Hội nông dân thành phố Hà.
nội lần thứ chín nhiệm ký hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Đã diễn ra trong tuần qua với sự tham dự của hơn 300 đại biểu đại diện cho các hội viên nông dân.
Thành phố Hà Nội. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, thời gian qua, Hội Nông dân.
Thành phố Hà Nội đã phát huy được vai trò động viên cán bộ, hội viên, nông dân khắc phục mọi khó khăn.
Năng động sáng tạo, hăng hái lao động sản xuất, chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi, tích cực ứng dụng.
Các tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất, tham gia xây dựng nông thôn mới, xây dựng Đảng, xây dựng.
Chính quyền trong sạch vững mạnh, giữ vững an ninh chính trị. Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị hội.
Tiếp tục khẳng định vai trò, vị thế của mình, phấn đấu để hoàn thành các chỉ tiêu đặt ra, tiếp tục.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức và trách nhiệm của hội viên, nông dân về ý nghĩa, tầm quan trọng.
Của công cuộc xây dựng nông thôn mới để mỗi người dân nông thôn thấy được mình là chủ thể.
Được tham gia bàn bạc dân chủ, quản lý, giám sát thi công các dự án xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội sẽ lập đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế một số lượng xe cơ giới hoạt động.
Tại nội dung đề xuất phụ thu phí ô nhiễm môi trường khí thải thông qua đăng kiểm phương tiện.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cho rằng đến năm 2020, thủ đô sẽ có đến hơn 843.000 ô tô, hơn 6 triệu xe mô tô, xe gắn máy.
Đến năm 2030, số ô tô là hơn 1,9 triệu.
Xe máy là hơn 7,5 triệu.
Hiện nay là 5 triệu xe máy, 500.000 ô tô.
Nếu không có các biện pháp quản lý kịp thời thì ùn tắc, ô nhiễm trong thời gian tới sẽ rất nghiêm trọng.
Do vậy, cùng với thu phí phương tiện vào nội đô, lãnh đạo thành phố Hà Nội đề xuất chính phủ xem xét.
Giao các bộ ngành có liên quan xây dựng quy định để thực hiện việc thu phí bảo vệ môi trường đối với xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các sở ngành liên quan.
Và các huyện Quốc Oai, Chương Mỹ, Mỹ Đức khẩn trương kiểm tra, đánh giá chính xác mức độ thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chủ động hỗ trợ nhân dân vùng bị ngập lụt đúng chế độ, chính sách hiện hành.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các huyện này chủ động hỗ trợ những hộ dân bị thiệt hại do thiên tai từ nguồn dự phòng ngân sách huyện.
Nếu thiếu nguồn thì tổng hợp, báo cáo Sở Tài chính tham mưu trình Ủy ban nhân dân thành phố hỗ trợ bổ sung.
Bên cạnh đó, Sở Tài chính chủ trì phối hợp với các sở kế hoạch và đầu tư, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Khẩn trương báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố bố trí nguồn ngân sách dự phòng xử lý cấp bách các dự án cải tạo, đầu tư xây dựng công trình.
Nhằm giải quyết khó khăn cho nhân dân vùng thường xuyên bị ngập lụt, nhất là các địa phương, các khu dân cư bị chia cắt, cô lập.
Nhiều xã của các huyện ngoại thành Hà Nội đã có những thành tích đáng ghi nhận trong xây dựng nông thôn mới.
Trong các tiêu chí đánh giá đạt chuẩn nông thôn mới thì môi trường là một trong những tiêu chí quan trọng.
Với quyết tâm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, thời gian gần đây, các huyện ngoại thành Hà Nội đã có những nỗ lực.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm nhờ sự chỉ đạo sát sao của chính quyền và sự đồng lòng của người dân trong việc bảo vệ.
Gìn giữ môi trường sống. Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi ngày hôm nay.
Về Đan Phượng, Hà Nội bây giờ, những hình ảnh như thế này đã trở nên quen thuộc.
Thay vì xả trực tiếp nước thải chưa qua xử lý ra môi trường, toàn bộ nước thải tại cụm công nghiệp Đan Phượng giờ đây được gom lại xử lý tập trung.
Trên địa bàn Đan Phượng thì có hai cụm điểm công nghiệp và 4 điểm làng nghề.
Trong đó thì làng nghề xã Liên Hà cũng đã được Ủy ban nhân dân huyện cũng như thành phố là tập đầu tư cái kinh phí để xây dựng cái trạm xử lý nước thải.
Còn đối với làng nghề sáp Tân Hội thì trong quy hoạch thì cũng đã có đầu tư xây dựng cái hệ thống xử lý nước thải, nhưng tuy nhiên mới chỉ là hình thức là hồ điều hòa, chưa có cái biện pháp.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Đan Phượng các làng nghề thì chủ yếu là tập trung vào ngành nghề mộc là chính.
Cái vấn đề ở đây là cái chất thải sau sản xuất thì đã tận dụng và cái ý thức thì hiện nay thì các xã cũng tuyên truyền rất tốt cái công tác môi trường tại làng nghề.
Tình hình môi trường của xã Tân Lập nói riêng và huyện Đan Phượng nói chung được cải thiện rất nhiều.
Từ khi có chương trình xây dựng nông thôn mới, thay vì không chú ý đến rác thải, giờ đây những hộ sản xuất chế biến đã có ý thức trong việc gom rác.
Người dân cũng nâng cao ý thức hơn trong việc bảo vệ môi trường. Nhờ vậy, đời sống nơi này cũng phát triển, văn hóa nếp sống thay đổi khá nhiều.
Đối với công tác xã hội hóa về môi trường thì huyện Đan Phượng thì cũng rất tập trung chỉ đạo công tác là xây dựng các hồ ao môi trường.
Bên cạnh đó là cũng đã kêu gọi hình thức xã hội hóa, thì trong đó một số xã như xã Đan Phượng.
Song Phượng, Tân Hội và Tân Lập thì đã kêu gọi hình thức xã hội hóa bằng các hệ thống ghế đá, tường rào, cái rào lan can để rào lan can.
Và đến nay thì cơ bản là các xã thực hiện tương đối tốt. Và đồng thời bên cạnh đó thì một số xã cũng kêu gọi cái hình thức xã hội hóa bằng cách đầu tư các thùng rác.
Tức là người dân đầu tư để chứa rác thải của hộ gia đình trong quá trình tập kết thu gom.
Với sự quyết liệt của chính quyền và sự chung tay của người dân nơi đây.
Bộ mặt làng xã thay đổi trở nên xanh sạch đẹp hơn hẳn.
Trước đây, ít ai dám mơ hồ nước này sẽ trở nên trong xanh sạch sẽ như thế này.
Bởi đã từng có thời gian, nơi đây trở thành chỗ tập kết rác thải của toàn bộ dân cư xung quanh.
Nhiều người còn đổ rác xuống hồ khiến nước ô nhiễm.
Nhờ có sự chung tay của nhân dân, hồ đã được cứu sống, trở thành nơi tạo cảnh quan vui chơi thư giãn.
Hiện tại bây giờ là qua cải tạo rồi thì nó thoáng xanh, sạch, đẹp.
Và là cái khuôn viên để nhân dân người ta vui chơi giải.
Trí, buổi sáng tập thể dục, buổi tối tập thể dục.
Và các cháu đi xe đạp rồi là đá bóng xung quanh này khác là rất vui vẻ, nhộn nhịp.
Hàng ngày gia đình nhà tôi là quét dọn.
Đêm đến thì tôi xã hội hóa cũng cho điện chiếu sáng để cho nhân dân vui chơi tập thể dục.
Cũng nhờ có hồ môi trường này, đường xá đã được cải tạo.
Mùa mưa lũ không còn cảnh lụt lội, dân cư đi lại rất thoải mái thuận tiện.
Hà Nội có lượng.
Nước thải sinh hoạt rất lớn và rất ô nhiễm.
Tổng lượng nước thải hàng ngày của thành phố là vào khoảng 320.000 mét khối.
Trong đó có tới 1 phần 3 là nước thải công nghiệp.
Môi trường nước tiếp nhận lượng nước này là các hồ, kênh, mương và sông.
Hầu hết các cơ sở công nghiệp đều xả trực tiếp nước thải vào các sông thoát nước.
Chính là Tô Lịch, Kim Ngưu, sông Lừ, sông Xét và các mương hồ của thành phố.
Trung bình tổng lượng chất thải rắn ở thành phố Hà Nội là vào khoảng 5.000 tấn một ngày.
Trong đó nông thôn đóng góp 1.500 tấn.
Thủ đô đang phải gánh chịu nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Do sự gia tăng đột biến về khối lượng và thành phần các loại chất thải rắn.
Trước tình trạng ô nhiễm ngày càng gia tăng ở các làng nghề.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề án bảo vệ môi trường làng nghề trên địa bàn thành phố.
Đến năm 2020, định hướng 2030 với nhiều nhóm giải pháp.
Trong đó, giai đoạn từ 2017 đến 2020 tập trung giả soát đánh giá.
Phân loại 80 làng nghề có nguy cơ gây ô nhiễm.
Để đề xuất danh sách các làng nghề gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Và danh mục các dự án xử lý ô nhiễm cho từng loại hình sản xuất.
Chính sự vào cuộc của chính quyền và địa phương.
Không chỉ ở Đan Phượng, nhiều vùng nông thôn của Hà Nội đang thay đổi từng ngày.
Ô nhiễm môi trường đang dần được đẩy lùi.
Từ nhiều năm nay thì đối với xã Yên Sở của chúng tôi.
Đã làm tốt về công tác tuyên truyền tới người dân.
Để làm công tác vệ sinh môi trường, thu gom rác thải đúng nơi vệ sinh.
Và các ngày tuần tiết, lễ, Tết toàn thể.
Đoàn thể hội viên, đoàn viên phát động nhân dân.
Tổng vệ sinh đường làng ngõ xóm.
Và luôn giữ gìn phong quang sạch đẹp.
Làm cho cái bộ mặt của nông thôn mới ngày càng được diện mạo hơn.
Về cơ bản, nguồn vốn để thực hiện các dự án.
Trong đề án bảo vệ môi trường làng nghề đến năm 2020.
và định hướng 2030 được thực hiện bằng hình thức xã hội hóa.
Ngân sách nhà nước chỉ bảo đảm cơ sở ban đầu.
Qua thực tế, một số dự án môi trường được thực hiện bằng hình thức BT.
Đã góp phần trong việc cải thiện môi trường.
Nhà máy xử lý nước thải làng nghề Cầu Ngà.
Tại xã Dương Liễu, Hoài Đức.
sau khi đưa vào sử dụng vào tháng mười năm hai nghìn mười tám
Hàng ngày, nhà máy xử lý thường xuyên 5.000 mét khối nước thải.
Nhà máy sử dụng công nghệ xử lý sinh học khép kín.
Với các dây chuyền thiết bị tự động hóa hoàn toàn được nhập khẩu từ châu Âu.
Đây cũng là công trình sử dụng thiết bị pin năng lượng mặt trời.
Để phát điện, phục vụ cho hoạt động của nhà máy.
Ở quy mô lớn đầu tiên của thành phố Hà Nội.
Hiện nay thì trên địa bàn Hoài Đức có ba cái địa điểm để đầu tư xây dựng nhà máy xử lý nước thải.
Trong đó có nhà máy nước thải Cầu Ngà thì đã đi vào hoạt động.
Công suất là 20.000 mét khối ngày đêm.
Để giải quyết cái cầu Ngà là giải quyết khắc phục.
Tình trạng ô nhiễm môi trường của làng chế biến nông sản thực phẩm.
Dương Liễu, Minh Khai và Cát Quế.
Bên cạnh đó thì nhà máy xử lý nước thải tại xã Sơn Đồng.
Công suất là 8.000 mét khối ngày đêm.
Thì hiện nay đã được hoàn thiện và đang đưa vào giai đoạn để chuẩn bị chạy thử.
Để thu gom các hệ thống nước thải.
Chủ yếu nước thải làng nghề Sơn Đồng và nước thải sinh hoạt của 7 xã.
Và một cái nhà máy nữa là nhà máy xử lý nước thải đặt tại Vân Canh.
Công suất là 5.000 mét khối ngày đêm.
Hiện nay thì Hoài Đức đã giải phóng xong 100% mặt bằng.
Và đã giao cho Trung tâm Phát triển quỹ đất của thành phố để.
Hiện nay thành phố đang kêu gọi nhà đầu tư bằng cách xã hội hóa.
Có thể nói, bên cạnh chủ trương từ phía thành phố.
Sự chung tay của nhân dân.
Và đặc biệt là nguồn vốn xã hội hóa.
Đóng vai trò quyết định trong việc xử lý tình trạng ô nhiễm tại các vùng nông thôn Hà Nội. Cái vấn đề mà xã hội hóa môi trường là một vấn đề mà không riêng gì Hoài Đức, tôi nghĩ cả thành phố cần quan tâm. Tại vì chúng ta tranh thủ được các cái nguồn lực bên ngoài.
tại các vùng nông thôn hà nội
Chung về nước thải cũng như là các vấn đề xử lý môi trường khác.
Theo Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào các dự án cải thiện môi trường.
Cùng với những ưu tiên về chính sách, quỹ đất.
Thành phố Hà Nội cần sớm xây dựng và ban hành quy định.
Bảo đảm doanh nghiệp thu hồi lại được vốn.
Có như vậy, các đơn vị xã hội hóa mới tích cực hơn.
Trong việc chung tay xử lý các vấn đề về môi trường.
Đối với các dự án đã thực hiện.
Thì vai trò của các cơ quan chức năng cũng cần phát huy hơn nữa.
Để tính hiệu quả được lâu dài. Hiện nay thì vấn đề công tác xử lý rác thải thì thực hiện chỉ đạo của thành phố cũng như huyện ủy đã có chủ trương là quy hoạch và đã đầu tư xây dựng cái kêu gọi bằng hình thức xã hội hóa một cái nhà máy xử lý rác tại xã Phương Đình với quy mô là khoảng 200 tấn một ngày đêm. Và cái thứ hai là thực hiện theo cái chương trình của thành phố là công tác đấu thầu vệ sinh môi trường, thì hiện nay thì rác thải được thu gom hàng ngày và khi mà có sự.
Tập kết vào các bãi trung chuyển rác thải của các xã.
Huyện đã đầu tư 29 điểm trung chuyển tại các xã thị trấn.
Việc khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường nông thôn này.
Đã và đang được các địa phương quan tâm thực hiện.
Đây không chỉ là tiêu chí quan trọng.
Để các địa phương hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Mà còn trực tiếp nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Từ các mô hình xanh sạch từ nhà ra đến đồng ruộng.
Ở khắp các địa phương.
Đều có một điểm chung.
Ngoài sự chung sức, đồng lòng của người dân.
Đó là xã hội hóa công tác cải tạo môi trường.
Được chú trọng đẩy mạnh.
Đặc biệt, thông qua công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tham gia giữ gìn bảo vệ môi trường.
Khu vực nông thôn đã và đang được xây dựng.
Trở thành khu vực đáng sống.
Góp phần thúc đẩy Hà Nội ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Thưa quý vị, những năm gần đây.
Quá trình đô thị hóa nhanh ở Hà Nội.
Thường đi kèm với ô nhiễm.
Về khói bụi và tiếng ồn.
Do đó, việc tạo nên những lá phổi xanh.
Được lãnh đạo thành phố Hà Nội rất quan tâm.
Mới đây nhất, công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã chính thức đi vào hoạt động.
Mở cửa phục vụ miễn phí.
Công trình được kỳ vọng đáp ứng một phần nhu cầu.
Của người dân về một không gian xanh.
Rộng lớn, giảm tải áp lực của nội đô.
Có mặt tại công viên Hồ Điều Hòa Trung Hòa Nhân Chính.
Trong những ngày mới mở cửa.
Khác hẳn với hình ảnh chỉ vài tháng trước đó.
Những ngày này, công viên như khoác thêm mình.
Một tấm áo mới với rất nhiều cây xanh.
Và các loại hoa.
Nhiều người đã đến thăm, tập thể dục tại công viên.
Rất vui mừng, sau bao ngày chờ đợi.
Công viên đã đi vào hoạt động.
Công viên này rất là đẹp.
Nó đáp ứng được cái.
Nhu cầu của người dân.
Ở khu vực.
Quận Thanh Xuân.
Và nếu mà.
Duy trì bảo quản tốt cái công viên này.
Thì có thể nói là.
Nó có ý nghĩa rất là lớn.
Nó vừa là cái cảnh quan đô thị.
Nó làm đẹp cảnh quan đô thị.
Thứ hai là nó.
Nó làm cái môi trường, cải tạo cái môi trường.
Nó trong sạch.
Và rất là tốt cho người dân sống.
Của khu vực này.
Anh Phí Văn Tân.
Một người dân sống quanh khu vực.
Khi biết tin công viên Hồ Điều Hòa vừa chính thức mở cửa.
Cũng đã rất hào hứng dẫn con trai của mình tới tham quan.
Không chỉ những người dân tại khu vực.
Mà rất nhiều những bạn trẻ và khách tham quan từ xa.
Cũng chọn đây làm nơi thư giãn.
Và chụp ảnh lý tưởng.
Khi công viên hồ Điều Hòa.
Trung Hòa Nhân Chính.
Đưa vào khai trương và sử dụng.
Về cá nhân mình đánh giá thì là.
Một công trình rất cần thiết.
Đối với một khu đô thị tập trung.
Vì khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Tập trung dân số rất là lớn.
Cái hồ điều hòa.
Này sẽ là cái.
Lá phổi xanh để giúp cho.
Cái cuộc sống của.
Khu dân cư tại đây.
Nó đỡ ngột ngạt hơn.
Và giúp cho cân bằng về.
Môi trường cũng như là.
Sức khỏe của toàn dân.
Công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Được xây dựng trên khu đất rộng 13,2 hectare.
Thuộc phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Và một phần thuộc phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Đây là công trình hạ tầng kỹ thuật cấp 1.
được khởi công từ tháng năm năm hai nghìn mười
Do Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Làm chủ đầu tư với tổng kinh phí gần 300 tỷ đồng.
Công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Có các mặt giáp đường Lê Văn Lương.
Khuất Duy Tiến, Hoàng Minh Giám.
Công trình được chia làm hai khu.
Phần thứ nhất là hồ điều hòa.
Có diện tích khoảng 8 hectare.
Giữa hồ là đài phun nước hình búp sen kết hợp ánh sáng đèn led.
Phần thứ hai có diện tích là 5,23 hectare.
Gồm công viên cây xanh, đường dạo.
Các công trình như tròi nghỉ, cụm tiểu cảnh.
Quảng trường phục vụ nghỉ ngơi, vui chơi giải trí.
Lễ hội, thể thao ngoài trời.
Với vị trí nằm tại trung tâm gần 19 tòa trung cư tái định cư.
Nên khi đi vào hoạt động.
Công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Sẽ giúp cải thiện đáng kể.
Điều kiện sống cho người dân.
Và hứa hẹn sẽ là điểm vui chơi, giải trí có ý nghĩa.
như là cái hồ điều hòa này thì đây là một cái tạo cái cảnh quan cho cái quận của ta

Mặc dù công trình đưa vào hoạt động chậm hơn một năm so với tiến độ.
Nhưng một số hạng mục hiện vẫn chưa hoàn thiện.
Hiện tại công nhân vẫn đang gấp rút lắp đặt hệ thống đèn khu vực giữa hồ.
Lòng hồ đã được bơm đầy nước.
Nhưng theo người dân thì nước trong hồ đang bị bẩn, có mùi.
Nên cần sớm được cải tạo.
Và do công viên có diện tích rộng.
Nên cũng rất cần thiết phải được lắp đặt ghế đá.
Tại các khu vực đi bộ quanh hồ.
Bên cạnh đó, để cảnh quan xung quanh hồ luôn được sạch đẹp.
Thì người dân cũng cần phải có ý thức bảo vệ, giữ gìn.
Để công viên luôn trong lành.
Góp phần nâng cao chất lượng sống cho người dân nội đô.
Công viên Trung Hòa Nhân Chính mới đưa vào khai trương.
Thì mình đưa cháu ra chơi công viên.
Thì mình cảm thấy là công viên rất là sạch đẹp.
Và không gian kiến trúc rất là đẹp.
Nhưng bên cạnh đó còn thiếu các.
và không gian kiến trúc rất là đẹp

Chờ để chống mưa nắng.
Thì mình đề nghị Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân.
Và chủ đầu tư bổ sung thêm những hạng mục còn thiếu đó.
Và để giúp cho bà con nhân dân đi tập thể dục.
Cũng như là ra công viên tham quan được hoan hỉ.
Tôi thấy là chúng tôi đi dạo chiều nay.
Thì thấy là còn thiếu một số thứ.
Thứ nhất là cái nhà vệ sinh công cộng.
Thì ở đây chưa thấy có cái nhà vệ sinh công cộng nào.
Thì đề nghị với quận, thành phố.
Nên có một số các nhà vệ sinh công cộng.
Có thể là cố định hoặc là di động thì cũng được.
Thứ hai là một số cái ghế đá đấy.
Để bà con người ta đi bộ.
Nếu mà có mỏi thì có chỗ để ngồi để nghỉ.
Vì đây là một cái không gian rất là rộng.
Thì tôi thấy nếu mà được như thế thì nó sẽ hoàn thiện hơn.
Công viên của chúng ta thì mới xây dựng.
Và nó đẹp đẽ như thế này.
Thì đề nghị các cái cấp ấy.
Là chú ý quan tâm đến cái việc giữ gìn.
Nhất là bảo vệ cái hoa, cây cảnh.
Cũng như là cái việc vệ sinh.
Vấn đề cái môi trường.
Quan tâm đến cái rác rưởi.
Đừng để cho cái công viên của chúng ta nó xuống cấp.
Tránh làm sao cho nó xuống cấp.
Giữ gìn làm sao.
Giáo dục cho nhân dân.
Như vậy là phải chăm lo.
Giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp.
Để được sử dụng mãi mãi.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.